Vào ngày hôm nay 24 tháng 7, lực lượng cứu hộ cho biết đã tìm được thi thể của 28 người bị mất tích trong vụ vỡ đập thủy điện Sê Tiên Sê Nam Noi vào lúc 23 giờ đêm qua 23 tháng 7 tại tỉnh Attapeu, Nam Lào. Hiện công tác cứu hộ cứu nạn vẫn đang tiếp tục diễn ra.
Sẽ hoàn thành vào năm 2019. Theo thiết kế, hồ chứa của dự án là 5 tỷ mét khối nước. Vụ vỡ đập đã làm trên 1.300 hộ gia đình với 6.600 người bị ảnh hưởng. Theo thông tin ban đầu, vụ vỡ đập đã khiến ít nhất hơn 100 người mất tích. Đến nay, lực lượng cứu hộ đã tìm được thi thể của
Hiện công tác cứu hộ đang gặp nhiều trở ngại do đường xá đi lại rất khó khăn.
Ban Cứu hộ Trung ương Lào đang phối hợp với cơ quan các tỉnh Sekong, Apater và Sư đoàn 5 quân đội Lào triển khai chiến dịch cứu hộ, tiếp tế lương thực thực phẩm.
Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith đã hoãn phiên họp chính phủ định kỳ tháng 8 và cùng các thành viên chính phủ và nhiều quan chức cấp cao tới huyện Sanamxay để trực tiếp chỉ đạo công tác cứu hộ và trợ giúp các nạn nhân.
Ngay sau khi có thông tin thủy điện ở tỉnh Apatơ của Lào bị vỡ.
Ngày hôm nay 24 tháng 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có điện thăm hỏi gửi Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bounnhang Vorachith và Thủ tướng Chính phủ Lào Thongloun Sisoulith.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có điện thăm hỏi gửi Bộ trưởng Ngoại giao Lào Sạ Lẩm Say Komachit.
Cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã điện đàm với Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith và khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ nhân dân Lào anh em khắc phục hậu quả. Yat da toang mơ chi 18 chro mơ chi 21 mông 7 nư 18 kini, ko bươn đe a brik kma krung mak mư tak to yo yat da mak hon đe Lao i.
Hiện có 6 công nhân của công ty Hoàng Anh Gia Lai bị cô lập trong tình trạng thiếu lương thực thực phẩm tại huyện Bắc Son, tỉnh Champasak do ảnh hưởng của vụ vỡ đập thủy điện.
Công ty này đang liên hệ để thuê trực thăng đưa các công nhân ra khỏi khu vực bị ảnh hưởng sớm nhất là trong sáng ngày mai, ngày 25 tháng 7.
Ngoài ra vẫn còn chưa rõ có người Việt nào bị thiệt mạng trong vụ vỡ đập này hay không.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo các cơ quan đại diện Việt Nam tại Lào theo dõi sát tình hình, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại để cập nhật thông tin về người Việt Nam hoặc là kiều bào tại khu vực bị ảnh hưởng, đồng thời sẵn sàng có các biện pháp hỗ trợ trong trường hợp có người gặp nạn.
trong trường hợp cần thiết đề nghị liên hệ số điện thoại bảo hộ công dân tại lào tám mươi năm sáu trăm hai mươi chín nghìn sáu trăm mười sáu nghìn bảy trăm bảy mươi năm hoặc tại việt nam tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám mươi bốn